Thưa quý vị, tại phiên xét xử vào sáng ngày 21 tháng 3, hội đồng xét xử cho biết có nhận được đơn viết tay của bà Trương Mỹ Lan.
Và theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan thể hiện muốn dùng số tiền 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí bồi thường.
Để khắc phục hậu quả cho SCB.
Nhưng nay bà Lan lại viết đơn gửi tòa thể hiện muốn dùng số tiền này để khắc phục hậu quả cho cháu gái Trương Huệ Vân.
Theo nội dung đơn mà Trương Mỹ Lan gửi hội đồng xét xử, bà Lan xin được chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả cho bị cáo Trương Huệ Vân.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1 tỷ đồng, gồm tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa do ông Nguyễn Cao Trí.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Capella bồi thường cho bà Lan.
Và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà Lan.
Ngoài ra, đơn của bà Lan cũng xin được chuyển 300 tỷ đồng mà cá nhân trên trả cho bà Lan.
Để khắc phục hậu quả cho bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bà Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Times Square.
Theo diễn biến vụ án, bị cáo Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn.
Sau khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng.
Trước khi phiên tòa này diễn ra, gia đình ông Trí đã nộp lại số tiền hơn 800 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã kê biên nhiều tài sản của ông Trí.
Tại tòa, ông Trí và gia đình cam kết sẽ khắc phục toàn bộ tiền mặt số tiền đã chiếm đoạt.
Trước đó, bà Trương Mỹ Lan mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục hậu quả vào ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, tại phiên tòa vào sáng ngày 21 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan đã bất ngờ viết đơn chuyển nội dung sử dụng 1.000 tỷ đồng.
Để thay cháu gái Trương Huệ Vân khắc phục hậu quả.
Vào ngày 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với Nhan Thành Trung và Tăng Văn Vũ cùng chú tại huyện Trà Cú về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cơ quan điều tra, từ ngày 9 tháng 8 năm 2017 đến ngày 7 tháng 9 năm 2017.
Trung với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ được giao.
Nhờ lấy thông tin của một số khách hàng để lập 6 hợp đồng tín dụng thế chấp tài sản chiếm đoạt số tiền giải ngân.
Gây thiệt hại cho quỹ tiến dụng Đại An số tiền hơn 873 triệu đồng.
Còn Vũ trong khoảng thời gian từ ngày 5 tháng 1 năm 2015 đến ngày 18 tháng 12 năm 2017.
Cán bộ tín dụng thuộc Quỹ tín dụng Đại An đã lợi dụng vị trí nhiệm vụ thực hiện hành vi lấy thông tin cá nhân tài sản.
Của 18 khách hàng vay vốn gửi tiền tại quỹ tín dụng để lập 46 hợp đồng tín dụng giả chữ ký chiếm đoạt số tiền được giải ngân.
Gây thiệt hại cho quỹ tín dụng Đại An số tiền hơn 9,5 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ một người phụ nữ bị đâm nằm gục trên đường ở tp hcm vào ngày 19 tháng 3.
Công an huyện Bình Chánh đã bắt giữ nghi phạm là một người đàn ông sinh năm 1983, cũng là chồng của nạn nhân để điều tra làm rõ.
Và bước đầu nghi phạm khai nhận đâm vợ là do mâu thuẫn vợ chồng. Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn và bị công an huyện Bình Chánh.
Truy xét bắt giữ vào ngày 19 tháng 3. Và trước đó vào ngày 18 tháng 3, người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục trên đường Lương Ngang.
Ở ấp 3 xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh, và khi đến kiểm tra thì thấy trên người của nạn nhân có nhiều vết thương.
Một người đàn ông được cho là dùng hung khí đâm nạn nhân đã rời đi, nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu và hiện sức khỏe đang dần ổn định.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên phạt các bị cáo Hồ Nhật Hào, Nguyễn Văn Huy cùng 4 tháng tù giam.
Trương Khắc Kiệt 5 tháng tù giam, hai bị cáo Lê Trần Phú Quang 8 tháng cải tạo không giam giữ và Hoàng Đức Trung 6 tháng cải tạo không giam giữ về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 18 tháng 3 năm 2022, các bị cáo chuẩn bị một khẩu súng quân dụng, hai con dao và một cây kiếm tự chế nhằm gây thương tích cho anh Đặng Xuân Vũ, trú tại xã Xuân Đông, huyện Cẩm Mỹ.
Khi đến trước cổng nhà anh Vũ thì Trung và Huy dừng xe mô tô lại đứng ngoài cảnh giới. Hào, Nhật và Quang mỗi người cầm một dao tự chế cùng Kiệt xuống xe đi bộ vào trong nhà tìm anh Vũ để đánh nhưng không gặp nên các đối tượng đã dùng súng bắn lên trần nhà và dùng dao chém vào nhiều tài sản trong nhà gây thiệt hại. Tại km số 236+600 quốc lộ 279 thuộc địa phận xã Pá Ma Pha, Khinh huyện, huyện Kình Quỳnh Nhai, tỉnh.

hào nhật và quang mỗi người cầm một dao tự chế cùng kiệt xuống xe đi bộ vào trong nhà gây thiệt hại

hào nhật và quang mỗi người cầm một dao tự chế cùng kiệt xuống xe đi bộ vào trong nhà gây thiệt hại

hào nhật và quang mỗi người cầm một dao tự chế cùng kiệt xuống xe đi bộ vào trong nhà tìm anh vũ

Để đối phó với cơ quan công an, Nguyễn Văn Hiệu tổ chức cho các đối tượng đánh bạc trong rừng sâu. Mỗi canh bạc chỉ kéo dài khoảng vài tiếng. Quá trình đánh bạc đều phân công đối tượng cảnh giới chặt chẽ. Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng liền báo cho con bạc kịp thời tháo chạy.

Sau thời gian theo dõi, từ ngày 15 đến 19 tháng 3, các tổ công tác với hàng chục cán bộ chiến sĩ đã ập vào sới bạc, bắt giữ 19 đối tượng trú tại huyện Tân Kỳ, thị xã Thái Hòa, thành phố Vinh và thu tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng, 6 xe mô tô, 15 điện thoại di động và nhiều tang vật liên quan. Hiện Công an huyện Tân Kỳ đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Tiếp tục phiên tòa xét xử vụ Vạn Thịnh Phát.
hôm nay hai mươi hai tháng ba hội đồng xét xử vụ vạn thịnh pháp
Xét xử dành phần lớn thời gian cho các luật sư, bị cáo, bị cáo buộc là đồng phạm, giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan bào chữa về tội tham ô tài sản. Các luật sư tiếp tục bào chữa cho Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo.
Theo cáo trạng, bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB đã giúp sức cho Trương Mỹ Lan chiếm đoạt hơn 200.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 69.000 tỷ đồng. Bị cáo Dung bị đề nghị 19 đến 20 năm tù về hành vi tham mô tài sản.
Tại phiên tòa, luật sư bào chữa cho bà Dung cho rằng cần xem xét số tiền bị cáo Dung chiếm đoạt, hành vi của Dung thực hiện theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan mà không được hưởng bất kỳ lợi ích nào và một phần tiếp nối hành vi của người tiền nhiệm.
Số cổ phần mà bị cáo Dung nhận năm 2021 được luật sư cho rằng là phần thưởng của SCB đối với nhân viên, chứ không phải là được chia lợi ích do giúp sức cho Trương Mỹ Lan.
Về bị cáo Hồ Bửu Phương, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Chứng khoán Tân Việt.
Cho bà Lan chiếm đoạt hơn 163.000 tỷ đồng, gây thiệt hại gần 100 tỷ đồng.
Bị cáo Phương bị đề nghị 19 đến 20 năm tù về hành vi tham mô tài sản.
Theo luật sư, bị cáo Phương có vai trò hạn chế trong vụ án và chỉ là mắt xích nhỏ cuối cùng thực hiện hành vi theo chỉ đạo của bà Lan chứ không được hứa hẹn hưởng lợi, nên đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc trong quá trình lượng hình.